các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin kính chào quý vị đang theo dõi tin Covid tối trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Kênh trang cập nhật những tin tức nổi bật nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước và trên thế giới.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay vẫn sẽ là tin tức cập nhật mới nhất về các ca mắc của ngày 17 tháng 5.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Bản tin Bộ Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 17 tháng 5 năm 2021.
Tình hình dịch Covid-19.
Thông tin các ca nhiễm mới.
Tính từ 16 h ngày 16 tháng 5 đến 16 h ngày 17 tháng 5 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 1.785 ca nhiễm mới, trong đó có 0 ca nhập cảnh và 1.785 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 237 ca so với ngày trước đó, tại 48 tỉnh thành phố, có 1.206 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 419, Vĩnh Phúc 119, Phú Thọ 111, Nghệ An 97, Hải Dương 71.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
Quảng Trị 17, Bình Phước 17, Đắk Nông 15, Cao Bằng 14, Lai Châu 13, Điện Biên 12, Thừa Thiên Huế 11, Tây Ninh 10, Thanh Hóa 10, Gia Lai 8, Lạng Sơn 8, Khánh Hòa 7, Phú Yên 7, Cà Mau 7, Bình Thuận 5, Bình Định 5, Bến Tre 5, Đồng Tháp 5, Long An 1 và Hậu Giang 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh giảm 47, Quảng Bình giảm 21, Hải Phòng giảm 19. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Phú Thọ tăng 58, Vĩnh Phúc tăng 56 và Nghệ An tăng 33. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 2.251 ca trên ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.699.965 ca nhiễm.
Đứng thứ 12 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 108.108 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.692.210 ca.
Trong đó có 9 362.040 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt.
các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này
Ca, thành phố Hồ Chí Minh với 609.009, Nghệ An 483.670, Bắc Giang 386.462 và Bình Dương ba trăm tám.
Về tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày.
Là 5.094 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 9 364 857 ca.
Số bệnh nhân đang thở oxy là 206 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ là 172 ca, thở oxy dòng cao HFNC 19 ca, thở máy không xâm lấn 2 ca, thở máy xâm lấn 11 ca và ECMO 2 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
tính từ mười bảy h ba mươi ngày mười sáu tháng năm đến mười bảy h ba mươi ngày mười bảy tháng năm ghi nhận bốn ca tử vong
Trung bình số ca tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 2 ca.
Số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.071 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 trên 227 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ ba trong khối các nước ASEAN.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ tư các nước ASEAN.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin COVID-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức Khỏe và Đời Sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các bản tin trong ngày.
Khi Covid-19 bùng phát, một số người bị ảnh hưởng nặng nề.
Trong khi đó thì số khác hầu như chỉ có triệu chứng COVID-19 nhẹ.
Một nghiên cứu cho thấy những người thoát khỏi các triệu chứng tồi tệ nhất của COVID-19.
Có thể có được sự cân bằng thích hợp của một loại tế bào miễn dịch gọi là đại thực bào.
Đại thực bào có chức năng bảo vệ hệ thống miễn dịch, chúng đóng vai trò quan trọng trong việc phục hồi vết thương.
Đồng thời tấn công những gì không thuộc về cơ thể, từ tế bào chết đến vi khuẩn có hại.
Chế độ tấn công đó giúp cơ thể khỏe mạnh dường như cũng là một yếu tố gây mắc COVID-19 nghiêm trọng.
Ngày càng có nhiều bằng chứng cho thấy có không ít ca tử vong do Covid-19 là bởi vì những phản ứng siêu miễn dịch.
Các đại thực bào tấn công không chỉ virus mà còn cả cơ thể chúng ta.
Từ đó gây viêm quá mức và làm tổn thương mô tim cũng như phổi.
Trong một nghiên cứu được công bố trên tạp chí Cell Report.
Các nhà khoa học tại phòng thí nghiệm các bệnh truyền nhiễm quốc gia của trường đại học Boston.
Và Đại học Princeton đã xem xét lý do hiện tượng này xảy ra.
Trợ lý giáo sư vi sinh học, khoa y trường đại học Boston cho biết.
Nếu có thể hiểu tại sao hầu hết mọi người được bảo vệ để chống lại COVID-19.
Và cách cơ thể của họ làm vậy. Chúng ta có thể khai thác kiến thức này để phát triển phương pháp trị liệu.
Do Yuam và cộng sự đã phát triển một mô hình mới.
Họ theo dõi chuột được ghép mô phổi và hệ thống miễn dịch của con người.
Nhờ đó theo dõi các giai đoạn khác nhau của quá trình nhiễm COVID-19.
Kết quả cho thấy chuột có mô phổi nhưng không có hệ thống miễn dịch của con người không phản ứng tốt với nhiễm trùng.
Cụ thể, các mô phổi bị tổn thương theo cách tương tự những người bị bệnh nặng.
Song với những con chuột có hệ thống miễn dịch được nhân bản hóa.
Nhóm nghiên cứu hầu như không nhìn thấy bất kỳ loại virus nào trong phổi chúng.
Các nhà khoa học phát hiện đại thực bào đã bảo vệ phổi của chuột.
Theo tiến sĩ Devin Kenney, đồng tác giả nghiên cứu.
Dấu hiệu khi phổi bị ảnh hưởng nghiêm trọng hơn bởi Covid là thiếu đa dạng đại thực bào.
Chúng bị chi phối bởi một đại thực bào tiền viêm.
Đây là những tế bào thường phản ứng với virus và vi khuẩn được gọi là M1.
Ngược lại, những hệ thống miễn dịch kết hợp với nhiều tế bào thường giúp phục hồi vết thương.
Đây là M2 hay còn có tên là đại thực bào điều hòa.
Tiến sĩ Kenney giải thích.
Nơi có một quần thể đại thực bào đa dạng hơn.
Bạn có thể điều chỉnh hiệu quả hơn các tín hiệu thúc đẩy phản ứng kháng virus.
Và tắt chúng khi thích hợp, sau đó hệ thống miễn dịch có thể loại bỏ virus nhanh chóng, bảo vệ mô.
Phản ứng phát nổ ở tế bào chết mang tên pyroptosis.
Được cho là có liên quan đến chứng viêm và xảy ra ở khoảng 8 trong số 10 bệnh nhân nhập viện.
Để điều trị COVID-19.
Hiện tượng này có thể lý giải cách virus SARS-CoV-2 gây ra những tổn thương nghiêm trọng.
Đến phổi và các bộ phận khác.
Các nhà nghiên cứu Anh phát hiện ra rằng khi hệ thống miễn dịch cố gắng loại bỏ virus.
Nó có thể giải phóng các phân tử nguy hiểm vào máu.
Gây triệu chứng viêm ở các bộ phận dễ bị tổn thương của cơ thể.
Một hiện tượng tương tự được gọi là cơn bão cytokine.
Khi hệ thống miễn dịch tiết ra quá nhiều protein chống nhiễm trùng.
Được gọi là cytokine, sau đó tấn công ngược lại các mô khỏe mạnh.
Từ lâu đã được biết đến là gây tổn hại nghiêm trọng cho cơ thể khi phản ứng với virus SARS-CoV-2.
Nhưng phát hiện mang.
Tin bước ngoặt về tác động của pyroptosis đối với bệnh nhân mắc COVID-19 thể nặng.
Lại có khả năng mở ra những phương pháp điều trị mới nhằm mục đích ngăn chặn quá trình thay vì nhắm vào virus.
Tiến sĩ Gautam Mehta, chuyên gia tư vấn gan tại bệnh viện Royal Free ở Bắc London cho biết.
Đó là một phát hiện quan trọng vì hiện tại các phương pháp điều trị COVID-19 của chúng ta đang hướng đến virus.
Nếu chúng ta có thể nhắm đến quá trình gây diễn biến nặng.
Chúng ta có thể phát triển một phương pháp điều trị hiệu quả.
Ngay cả với những người không được hưởng lợi từ vaccine.
Pyroptosis có nghĩa là cái chết bốc cháy của tế bào.
Thường được quan sát thấy ở những người bị bệnh gan nặng.
Các vấn đề xảy ra khi vi khuẩn rò rỉ từ ruột vào gan.
Cảm nhận được nguy hiểm, hệ thống miễn dịch bắt đầu quá trình pyroptosis trong tế bào gan.
Khi các tế bào phát nổ, chúng sẽ giải phóng các chất hóa học khiến hệ thống miễn dịch tấn công.
Và sau đó dẫn đến suy gan.
Một số loại thuốc được cho là có thể điều trị chứng pyroptosis.
Đã từng được sử dụng để điều trị chứng lạm dụng rượu, dimethyl fumarate.
Tiến sĩ Mehta cho biết, đây là những loại thuốc có thể dễ dàng thay thế.
Với giá cả phải chăng và phổ biến trên khắp thế giới.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO ngày 16 tháng 5 cảnh báo.
Việc Triều Tiên chưa bắt đầu chương trình tiêm chủng có nguy cơ khiến cho COVID-19.
Có thể lây lan nhanh chóng tại nước này.
Phát biểu với báo giới mới đây, bà Poonam Petrapan Singh.
Giám đốc phụ trách khu vực Đông Nam Á của tổ.
Chức Y tế Thế giới WHO cho biết, với việc Triều Tiên vẫn chưa triển khai.
Chương trình tiêm vaccine COVID-19, có nguy cơ virus có thể lây lan nhanh chóng.
Trong cộng đồng. Theo bà Poonam Petrapan Singh.
Hiện WHO chưa nhận được báo cáo về đợt bùng phát dịch bệnh từ Triều Tiên.
Theo quy định, 194 thành viên của WHO, bao gồm Triều Tiên, có nghĩa vụ.
Phải báo cáo tình trạng khẩn cấp về sức khỏe cộng đồng trong vòng 24 giờ.
Sau khi dịch Covid-19 bùng phát.
Hãng thông tấn Triều Tiên KCNA sáng 17 tháng 5 cho biết.
Tính đến chiều qua, có thêm 6 người tử vong, nâng tổng số trường hợp tử vong.
Vì sốt ở Triều Tiên lên 56. Số người có triệu chứng sốt cũng đã tăng lên.
Như vậy đến nay, Triều Tiên ghi nhận gần 1,5 triệu ca sốt và ít nhất.
Trên 663 người đang được điều trị.
Trước diễn biến nghiêm trọng của dịch bệnh, Triều Tiên đã huy động quân đội phân phát thuốc.
Và triển khai hơn 100.000 nhân viên y tế nhằm truy vết các trường hợp lây nhiễm.
Theo KCNA, các nỗ lực đối phó với dịch bệnh hiện nay tập trung vào việc.
Cung cấp thông tin cho người dân về biến thể tàng hình Omicron để họ hiểu hơn.
Về các biện pháp điều trị khoa học và những quy tắc phòng dịch.
Phát biểu với báo giới, ông Kim Hyun Hun, Thứ trưởng Bộ Y tế Triều Tiên nhấn mạnh.
Chúng tôi đã chuyển từ hệ thống định hướng kiểm dịch trước đây sang hệ thống định hướng xử lý.
Điều quan trọng nhất lúc này là kiểm soát triệt để tình hình dịch bệnh.
Đối với vấn đề này, các tổ chức chuyên sâu về y tế và dịch bệnh trên cả nước.
Đang tiến hành dự án truy vết những người bị sốt, cách ly và điều trị cho họ.
Để người dân có thể mua thuốc bất cứ lúc nào, nhiều cửa hàng thuốc ở Triều Tiên.
Đã mở cửa 24 trên 24 giờ.
Trước đó, theo truyền thông Triều Tiên, nhà lãnh đạo Kim Jong Un đã khiển trách quan chức.
Về việc thuốc không được kịp thời chuyển đến người dân trong lúc dịch Covid-19 đang bùng phát.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên cũng bày tỏ không hài lòng với việc các nhà thuốc không có đủ nguồn cung.
Đồng thời huy động quân đội tham gia ổn định nguồn cung dược phẩm.
Ngày 16 tháng 5, một số quan chức cấp cao của Đảng Lao động Triều Tiên đã tới thị sát.
Các cửa hàng dược phẩm và đơn vị quản lý dược phẩm để kiểm tra nguồn cung cầu.
Mỹ và Hàn Quốc đã đề nghị hỗ trợ Triều Tiên, bày tỏ quan ngại về mức độ lây lan dịch bệnh.
Tại Triều Tiên, Bộ Ngoại giao Mỹ tuyên bố sẽ ủng hộ viện trợ vaccine cho nước này.
Bộ Thống nhất Hàn Quốc cùng ngày cho biết đã đề xuất các cuộc đàm phán về việc hỗ trợ.
Nguồn cung y tế, bao gồm vaccine, khẩu trang và bộ xét nghiệm cũng như hợp tác kỹ thuật cho Triều Tiên.
Trong bối cảnh thiếu vaccine, Triều Tiên đang sử dụng thuốc kháng sinh và các biện pháp điều trị.
Tại nhà để đối phó với dịch sốt, dù những loại thuốc kháng sinh này không có tác dụng kháng virus.
Nhưng đôi khi được kê đơn cho các trường hợp nhiễm khuẩn thứ phát.
Để điều trị các ca bệnh sốt, truyền thông nhà nước đã khuyến khích bệnh nhân sử dụng thuốc giảm đau.
Và hạ sốt như ibuprofen, amoxicillin, các loại thuốc kháng sinh khác.
Trước đây, Triều Tiên cho rằng vaccine COVID-19 không phải thuốc chữa bách bệnh vạn năng.
Giờ đây các phương tiện truyền thông đang khuyến cáo người dân súc miệng bằng nước muối.
Uống trà kim ngân, trà lá liễu 3 lần mỗi ngày.
Phương pháp điều trị truyền thống là tốt nhất.
Một người dân Bình Nhưỡng lớn tuổi chia sẻ và cho biết bà đã được điều trị bằng trà gừng và thông gió.
Cho căn phòng của mình, bà nói trong cuộc phỏng vấn trên truyền hình.
Ban đầu tôi rất sợ Covid-19.
Nhưng sau khi làm theo lời khuyên của các bác sĩ và được điều trị bằng các phương pháp thích hợp.
Mọi chuyện không phải là vấn đề lớn.
Mặc dù không khẳng định thuốc kháng sinh và phương pháp điều trị tại nhà có thể ngăn COVID-19.
Nhưng Triều Tiên đã có truyền thống lâu đời trong việc phát triển các phương pháp điều trị bệnh hiệu quả.
Như thuốc tiêm được chiết xuất từ nhân sâm trồng trong các nguyên tố đất hiếm.
Họ tuyên bố loại thuốc này có thể chữa mọi loại căn bệnh, thậm chí là S.
Triều Tiên cũng phát triển một số loại thuốc khác từ các sản phẩm truyền thống.
Để bù đắp cho sự thiếu hụt các loại thuốc hiện đại hoặc được coi là mặt hàng xuất khẩu sản xuất tại Triều Tiên.
Các chuyên gia cho biết, mặc dù số lượng bác sĩ được đào tạo bài bản và có kinh nghiệm.
Huy động cho các trường hợp y tế khẩn cấp, nhưng hệ thống y tế của Triều Tiên lại thiếu nguồn nhân lực trầm trọng.
Theo thống kê gần đây của Liên Hợp Quốc, Triều Tiên là một trong hai quốc gia duy nhất trên thế giới.
Chưa triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cho đến tuần trước, nước này vẫn khẳng định sạch bóng COVID-19.
Giờ đây khi làn sóng Omicron bùng phát, nước này đang huy động mọi nguồn lực.
Bao gồm các lực lượng quân đội và tiến hành chiến dịch thông tin công khai để đối phó với đợt bùng phát dịch sốt.
Truyền thông Triều Tiên không sử dụng từ COVID-19 khi đề cập tới dịch bệnh này.
Nhưng hãng tin Yonhap Hàn Quốc đưa tin Triều Tiên đang bị dịch COVID-19 tấn công.
Liên quan tới bệnh viêm gan cấp tính không rõ nguyên nhân ở trẻ em đang hoành hành tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ mới đây vừa cập nhật.
Kiến nghị y tế liên quan đến cuộc điều tra về sự bùng phát dịch bệnh này.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết, một nghiên cứu bệnh chứng nhằm tìm kiếm nguyên nhân gây bệnh.
Dự kiến hoàn tất trong tuần này sẽ cung cấp thêm thông tin rõ ràng hơn về mối liên hệ có thể có.
Giữa adenovirus hoặc COVID-19 với bệnh viêm gan bí ẩn.
Theo CDC Mỹ, tính đến ngày 5 tháng 5, cơ quan này và các đối tác ở các bang.
Đang điều tra 109 trường hợp trẻ em bị viêm gan không rõ nguyên nhân tại 25 bang và vùng lãnh thổ.
Hơn 50% trong số đó có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus, với hơn 90% trường hợp phải nhập viện.
Được ghép gan và 5 trường hợp tử vong.
Báo cáo của Medical Express cho thấy khoảng 18% trường hợp mắc căn bệnh này trên toàn thế giới.
cũng có kết quả xét nghiệm dương tính với virus SARS-CoV-2 gây dịch COVID-19.
Phát biểu họp báo, bà Philip.
Easterbrook, quan chức trong chương trình viêm gan toàn cầu của WHO cho biết.
Trọng tâm trong tuần tới là xem xét xét nghiệm huyết thanh để tìm các trường hợp phơi nhiễm và mắc COVID-19 trước đó.
Cũng theo bà, trong tuần này, Vương quốc Anh sẽ có dữ liệu về một nghiên cứu bệnh chứng.
So sánh tỷ lệ phát hiện adenovirus ở trẻ em bị viêm gan cấp tính, bí ẩn.
Với những trẻ nhập viện khác không mắc bệnh về gan.
Điều này nhằm xác định liệu việc nhiễm adenovirus chỉ ngẫu nhiên được phát hiện hay.
Quan hệ nhân quả với bệnh viêm gan cấp tính.
Hiện tại, các giả thuyết hàng đầu vẫn là những giả thuyết liên quan đến adenovirus.
Ngoài ra vẫn còn một sự cân nhắc quan trọng về vai trò của COVID-19.
Như một bệnh đồng nhiễm hoặc một bệnh nhiễm trùng trong quá khứ.
Giáo sư Daniel Lucey, giáo sư y khoa lâm sàng tại trường đại học Dartmouth Jason cho biết.
Câu hỏi đặt ra là liệu có một mô hình đặc trưng trong bệnh lý viêm gan ở những bệnh nhân này hay không?
Mô hình như vậy có thể được nhận thấy ở giai đoạn bệnh tiến triển khi.
Ghép gan được thực hiện hoặc sớm hơn trước khi có tổn thương gan nghiêm trọng.
Nếu một mô hình bệnh lý gan như vậy đã được tìm thấy.
Đây có thể được sử dụng để giúp xác định căn nguyên của bệnh viêm gan.
Hoặc ít nhất giúp sớm đưa ra một hội chứng bệnh lý lâm sàng thống nhất.
Theo hãng tin Reuters, do adenovirus được sử dụng để sản xuất một số vaccine ngừa COVID-19.
Một giả thuyết đã đề cập đến khả năng về mối liên hệ giữa tiêm phòng và dịch viêm gan bùng phát ở Anh.
Nơi phần lớn các ca mắc căn bệnh này được báo cáo.
Tuy nhiên, BBC News cho rằng adenovirus được sử dụng trong vaccine là chất vận chuyển vô hại.
Đã được sửa đổi để chúng không thể nhân bản hoặc gây nhiễm trùng.
Tương tự, Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh UKHSA cho biết.
Không có bằng chứng về bất kỳ mối liên hệ nào giữa bệnh viêm gan bí ẩn với vaccine ngừa COVID-19.
Đa số các trường hợp dưới 5 tuổi và chưa được tiêm vaccine vì còn quá nhỏ.
Tiến sĩ Norberto Rodrigo Baez.
Giáo sư.
Khoa tại Trung tâm Y tế Tây Nam, Đại học Texas của Mỹ.
Cho biết hầu hết trẻ em trong các trường hợp được báo cáo mắc bệnh viêm gan bí ẩn.
Đều có các triệu chứng rối loạn tiêu hóa như nôn mửa, tiêu chảy và đau bụng.
Những triệu chứng này xuất hiện do sự phát triển của bệnh vàng da.
Vàng da là khi da và mắt chuyển sang màu vàng do gan mất khả năng đào thải bilirubin đúng cách.
Đáng chú ý là sốt không được mô tả là một triệu chứng phổ biến trong những trường hợp này.
Ngoài ra, tất cả trẻ em trước đây đều khỏe mạnh.
Sĩ Rodriguez Baez nhấn mạnh, điều đáng lo ngại là các bậc phụ huynh khi khó có khả năng nhận biết.
Được nguy cơ con em mình phát triển bệnh viêm gan.
Do đó, điều quan trọng là các bậc cha mẹ cần phải cảnh giác với các dấu hiệu của bệnh viêm gan.
Đặc biệt là chứng vàng da và vàng mắt để kịp thời đưa các con đi khám bệnh.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, người dân sinh sống tại tuyến phố Viên, Nguyễn Đình Tứ, phường Cổ Nhuế 2.
Phản ánh hàng loạt những hố ga bị mất nắp hoặc hư hỏng mà không được sửa chữa thay thế.
Tình trạng này đã làm cho người dân lưu thông qua đây bị vấp ngã và liên tục xảy ra tai nạn.
Khảo sát thực tế ghi nhận tuyến phố Viên, Nguyễn Đình Tứ có chiều dài khoảng 2 km.
Nhưng có tới hàng chục hố ga không nắp chênh vênh giữa lòng đường.
Hai bên tuyến phố tập trung nhiều trường học và các bệnh viện nên lượng người tham gia giao thông rất đông.
Nếu đi không chú ý sẽ vấp ngã, xảy ra tai nạn bất cứ lúc nào.
Trên vỉa hè phố Viên ngay trường Đại học Mỏ Địa chất sâu gần 2 mét.
Được che đậy rất sơ sài bằng những cành cây mảnh gỗ nhỏ.
Bà Nguyễn Thị Hoa, một người dân ở phố Viên cho biết con đường này thường xuyên xảy ra tai nạn.
Nhất là những hôm trời mưa nước ngập không nhìn thấy những hố ga bị mất nắp.
Bà Hoa nói, hôm đó trời mưa nên nước ngập che miệng hố, một nam thanh niên chạy xe một mình không chú ý.
Đâm vào, ngã lăn mấy vòng, rất may chỉ bị xước sát nhẹ tay và chân.
Theo quan sát, những hố ga này phần lớn đều không có nắp đậy và biển cảnh báo nguy hiểm.
Có những hố bị cỏ, cây dại phủ xung quanh như những chiếc bẫy với người đi bộ trên vỉa hè.
Không chỉ gây ảnh hưởng đến người tham gia giao thông, các hố ga, miệng cống không nắp này còn gây mất mỹ quan đô thị.
Nhiều người đã lấy gạch để chặn ở hai đầu cảnh báo, thậm chí nhiều cống có nắp nổi hẳn lên trên mặt đường.
Cũng khiến cho người dân lo lắng không kém bởi tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Trên vỉa hè đoạn đường này cũng xảy ra tình trạng tương tự.
Đây là tình trạng tồn tại khá lâu, khiến người dân khi lưu thông nếu không để ý rất dễ đâm vào miệng cống.
Hoặc phải lạng lách để tránh nên cũng rất nguy hiểm.
Bên cạnh đó, đoạn đường trên cũng đang bị ô nhiễm do nước từ cống rỉ ra đen ngòm bốc mùi hôi thối.
Mặc dù người dân đã nhiều lần phản ánh tình trạng này đến cơ quan chức năng.
Nhưng đến nay vẫn chưa có đơn vị nào khắc phục.
Khoảng 10 giờ 5 phút sáng ngày hôm nay, 17 tháng 5, người dân lưu thông trên phố Lý Thường Kiệt.
Quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã phải tìm đường tránh vì một sự cố cây đổ ngang đường.
Cây phượng vĩ cổ thụ gãy ngang thân đè vào hai ô tô trên phố Lý Thường Kiệt, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Khiến người trong xe và đi đường hoảng hốt.
Thời điểm cây phượng cổ thụ đổ đúng lúc nhiều phương tiện đang lưu thông.
Cành cây đổ đã đè vào hai chiếc xe ô tô đang lưu thông trên phố Lý Thường Kiệt.
Cơ quan chức năng xác nhận bước đầu không có thiệt hại về người trong sự cố này.
Thông tin ban đầu, cây gãy đổ là cây phượng vĩ cổ thụ có tuổi đời hàng chục năm.
Trồng trước cửa nhà số 67 phố Lý Thường Kiệt.
Theo quan sát, cây bị gãy ngang thân có dấu hiệu mục rỗng bên trong.
Vị trí thân cây gãy có chiều dài khoảng 3 m so với từ gốc lên, đường kính phần gãy đổ khoảng 40 cm. Khi đổ xuống đường, cây phượng chắn khoảng 2/3 phố Lý Thường Kiệt, gây ùn tắc cục bộ theo hướng từ phố Lý Thường Kiệt đi về ngã tư Quang Trung, Lý Thường Kiệt, ảnh hưởng đến lưu thông toàn khu vực ngã sáu Thợ Nhuộm, Hỏa.